Tại huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La đã diễn ra lễ khởi công nhà máy bảo quản chế biến sản phẩm nông nghiệp công nghệ cao.
Đây là nhà máy thứ 5 được khởi công trong chuỗi 6 dự án chế biến bảo quản nông sản đã đăng ký đầu tư vào tỉnh Sơn La trong năm hai nghìn.
Đánh dấu sự chuyển hướng đúng đắn của tỉnh Sơn La trong thu hút đầu tư xây dựng và vận hành chuỗi giá trị sản xuất cung ứng, chế biến tiêu thụ trong sản xuất nông nghiệp.
Nhà máy chế biến nông sản công nghệ cao Si Vân Hồ có quy mô trên 4 hectare với tổng vốn đầu tư dự kiến là 7,5 triệu đô la Mỹ do 3 đơn vị đầu tư và được chia thành hai giai đoạn.
Sản lượng giai đoạn đầu ước đạt 1.700 tấn một năm, giai đoạn 2 là 3.400 tấn một hectare.
Nhà máy được áp dụng kỹ thuật và công nghệ chế biến tiên tiến hiện đại của Hàn Quốc.
Sau khi được hoàn thành, đây sẽ là nhà máy gia công chế biến nông sản sử dụng nguồn nguyên liệu phong phú đa dạng.
Và ưu tú tại chỗ như bắp cải, cải chip sấy để sản xuất ra các sản phẩm chất lượng ưu việt xuất khẩu ra toàn thế giới.
Theo đó, dự kiến sẽ có khoảng 100 hợp tác xã rau phối hợp liên kết với nhà máy để sản xuất và bao tiêu sản phẩm.
Trước mắt, để đáp ứng nhu cầu nguyên liệu cho nhà máy, huyện Vân Hồ đã quy hoạch khoảng 400 hectare trồng rau tại năm xã.
Và khuyến khích việc thành lập các hợp tác xã kiểu mới.
Nhà máy bảo quản và chế biến nông sản công nghệ cao của công ty trách nhiệm hữu hạn Si Vân Hồ khi đi vào hoạt động.
Sẽ góp phần giảm tỷ lệ hao hụt thất thoát sau thu hoạch của nông sản.
Đồng thời, việc xuất khẩu các sản phẩm sẽ nâng cao giá trị và chất lượng của các mặt hàng nông sản.
Góp phần đưa Sơn La trở thành đô thị nông nghiệp công nghệ cao trong tương lai.